Hội nghị trực tuyến mạng lưới các trung tâm gìn giữ hòa bình ASEAN đã được tổ chức tại Hà Nội vào sáng nay với chủ đề.
Tăng cường hợp tác ứng phó với dịch bệnh COVID-19. Tham dự hội nghị có Thượng tướng Nguyễn Chí Vịnh, Thứ trưởng Bộ Quốc phòng.
Đây là sáng kiến của Việt Nam và lần đầu tiên có một hội nghị trực tuyến của mạng lưới các trung tâm gìn giữ hòa bình ASEAN.
Nhằm chủ động thích ứng, duy trì động lực và tăng cường hợp tác giữa các thành viên trong mạng lưới.
Hội nghị tập trung thảo luận các chủ đề chính như tăng cường hợp tác giữa các thành viên trong bối cảnh dịch COVID-19.
Chia sẻ thành công của Việt Nam trong tham gia phòng chống dịch COVID-19, bài học kinh nghiệm đối với lực lượng tham gia hoạt động gìn giữ hòa bình Liên Hợp Quốc.